Sau 2 ngày làm việc, chiều nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Gọi tắt là IPC, cùng 6 đồng phạm trong vụ bán rẻ 149 đất nền dự án An Phú Tây.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dũng 12 năm tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Tổng hợp với hai bản án trước, buộc bị cáo phải chấp hành 30 năm tù.
Sáu bị cáo còn lại tùy vai trò, tính chất, mức độ phạm tội, hội đồng xét xử có mức hình phạt tương ứng.
Về trách nhiệm dân sự, sau khi thu hồi 6 nền đất cùng hơn 16 tỷ đồng được khắc phục trong giai đoạn điều tra.
Số tiền thất thoát được xác định là hơn 102 tỷ đồng.
Trong đó, bị cáo Dũng bồi thường tương ứng 40% số tiền là hơn 40 tỷ đồng.